Bộ Y tế nghiêm cấm tăng giá tùy tiện hoặc đầu cơ tích trữ gây ảnh hưởng việc cung ứng vật tư, sinh phẩm, chẩn đoán, thiết bị chống dịch COVID-19.
Đây là nội dung được nêu rõ trong văn bản của Bộ Y tế gửi các đơn vị sản xuất kinh doanh và rà soát công khai giá trang thiết bị y tế trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản này, các đơn vị cần thực hiện đầy đủ các quy định của pháp luật về quản lý trang thiết bị y tế.
Như phân loại, công bố đủ điều kiện sản xuất, điều kiện mua bán, công bố tiêu chuẩn áp dụng đối với trang thiết bị y tế loại A.
Đăng ký lưu hành đối với trang thiết bị y tế loại B, C, D và nhập khẩu trang thiết bị y tế.
Bộ Y tế yêu cầu các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế nghiêm túc thực hiện việc cập nhật, ra soát, công khai minh bạch về giá các sản phẩm trang thiết bị y tế trên cổng điện tử công khai giá trang thiết bị y tế.
Cùng với đó, các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế phải chịu trách nhiệm về giá công bố và tính chính xác đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa trên cổng thông tin điện tử https://công khai giá dmec.
moh gov vn theo quy định.